Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi Thành phố hôm nay ngày 17 tháng 3. Chương trình được phát sóng định kỳ vào 20 giờ 40 phút hàng ngày trên sóng của truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Nhiều doanh nghiệp như Microsoft, Google, Facebook đã nộp thuế hàng trăm tỷ đồng khi kinh doanh tại Việt Nam.
Bộ Tài chính cho biết sẽ tiếp tục tăng cường thu thuế trên mạng.
Trong thời gian qua, ngành thuế đã thu gần 5.000 tỷ đồng từ kinh doanh trên môi trường mạng.
Chẳng hạn các doanh nghiệp như Facebook là 1.694 tỷ đồng, Google là 1.618 tỷ đồng, Microsoft 576 tỷ đồng và thương mại xuyên biên giới 1.317 tỷ đồng.
Tổng cục Thuế cũng sẽ xây dựng cổng thông tin điện tử về kê khai thuế trên môi trường mạng và xuyên biên giới vào ngày 21 tháng 3.
Đồng thời, Bộ Tài chính cũng kết nối cơ sở dữ liệu của thuế với dữ liệu dân cư của Bộ Công an, lấy mã định danh dân cư làm mã định danh thuế.
Ngoài ra cũng sẽ bỏ mã số ảo, tài khoản ảo trên thị trường chứng khoán.
Bộ trưởng Tài chính Hồ Đức Phước cũng cho biết Bộ đã chủ động chỉ đạo quản lý đối với việc thu thuế bán hàng online trên mạng xã hội.
Dược Cửu Long là doanh nghiệp có liên quan trực tiếp đến sai phạm của cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang và một số cá nhân khác vừa bị Bộ Công an bắt tạm giam.
Đây là sự việc liên quan đến hợp đồng sản xuất thuốc Oseltamivir của công ty với Bộ Y tế diễn ra từ giai đoạn năm
Công ty cổ phần Dược phẩm Cửu Long vừa có văn bản giải trình Ủy ban Chứng khoán Nhà nước và Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh.
Và các cổ đông về việc công ty có liên quan trong vụ việc cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang bị bắt tạm giam.
Do không thực hiện đầy đủ trong việc ký kết và thực hiện hợp đồng đặt hàng sản xuất thuốc Oseltamivir.
Hãng dược phẩm này cho biết tại thời điểm xảy ra sự việc, doanh nghiệp vừa cổ phần hóa và chưa niêm yết.
Tại thời điểm đó, cổ đông nhà nước vẫn nắm quyền chi phối và vụ việc xảy ra trước khi Tổng công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước SCIC tiếp dược Cửu Long.
Khi đó, công ty cổ phần tập đoàn FIT, công ty mẹ hiện tại của Dược Cửu Long, cũng chưa đầu tư sở hữu bất kỳ cổ phần nào tại công ty dược phẩm này.
Liên quan đến khoản tiền 3.848 triệu đô la Mỹ, lãnh đạo Dược Cửu Long cho biết hiện tại cơ quan chức năng vẫn đang thực hiện điều tra.
Tuy nhiên, dữ liệu tài chính của công ty cho thấy khoản tiền này không liên quan đến hiện trạng tài chính của doanh nghiệp các giai đoạn sau.
Khi cổ phiếu DCL của Dược Cửu Long niêm yết chính thức trên sàn HOSE và lợi nhuận sau thuế chưa phân phối của công ty nhỏ hơn mức lợi nhuận sau thuế phát sinh năm 2000.
Do đó, các khoản lợi nhuận này đã được phân phối từ trước khi cổ đông nhà nước là SCIC hoàn tất thoái vốn.
Với tổng vốn đầu tư gần 590 tỷ đồng, tổng diện tích mặt đất và mặt nước hơn 567 ha.
Trong giấy chứng nhận đầu tư thể hiện đây là dự án quản lý bảo vệ rừng, trồng rừng kết hợp du lịch sinh thái Phnom Blue Mu.
Hiện tại khu vực này đang có một đại công trình triển khai rầm rộ. Chủ đầu tư đã san gạt đất đai để làm đường, thi công nhiều hạng mục nằm ngoài giấy phép do Sở Xây dựng tỉnh Lâm Đồng cấp.
Cũng như quy hoạch không gian kiến trúc do Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng phê duyệt. Không chỉ xuất hiện những công trình xây dựng vi phạm.
Khu du lịch Đại Tùng Lâm Hoa Sen còn vướng lùm xùm liên quan đến tranh chấp phần đất với bà Nguyễn Thị Tương và bà Tương đang yêu cầu chủ dự án tháo dỡ các công trình hoàn trả nguyên trạng.
Ủy ban nhân dân huyện Đạ Oai xác định ba công trình mà chủ đầu tư xây dựng trên thửa đất 200 của bà Tương là không đúng, không được cấp phép. Cơ quan chức năng đã đình chỉ xây dựng đối với ba công trình này.
Để tránh vết xe đổ đấu giá đất ở Thủ Thiêm, Bộ trưởng Trần Hồng Hà cho biết, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã đề xuất phương án người đấu giá đất phải nộp tiền trong thời hạn 10 ngày thay vì 90 ngày như quy định hiện hành.
Đây là phương án đề xuất được nêu ra tại phiên chất vấn nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực tài nguyên và môi trường.
Quy định kéo dài đến 90 ngày đã dẫn đến doanh nghiệp trúng đấu giá đất có thời gian thổi giá các khu đất liền kề hoặc bỏ cọc tiền trúng đấu giá đất sau khi đã lũng đoạn thị trường.
Cùng với tiền đặt trước, đặt cọc cũng được xem xét tăng lên so với mức 5 mười như hiện tại.
Đơn vị đấu giá phải chứng minh tài chính thông qua thẩm định của cơ quan có trách nhiệm.
Theo Bộ trưởng, một vấn đề quan trọng là phải hoàn thiện phương pháp định giá đấu giá.
Hiện những vấn đề về đất đai đang được quy định bởi 4 đến 5 luật.
Câu chuyện sắp tới là làm thế nào để không xảy ra tình trạng đấu giá đúng thủ tục nhưng kết quả lại sai, làm ảnh hưởng nhiều bên.
Vấn đề này phải xử lý bằng công nghệ, quy trình, bổ sung chế tài xử phạt.
Đặc biệt là cần đánh mạnh vào kinh tế và tài chính để hạn chế tình trạng bất thường trong đấu giá.
Nền kinh tế số toàn cầu đang tăng trưởng với tốc độ chóng mặt, đòi hỏi các doanh nghiệp phải đẩy nhanh hơn nữa quá trình chuyển đổi kỹ thuật số.
Trong công tác chống hàng giả, chuyển đổi số là bước đi quan trọng để doanh nghiệp nâng cấp công nghệ chống giả.
Bảo vệ thương hiệu và loại bỏ các loại hàng hóa giả mạo, hàng kém chất lượng đang ngày càng tinh vi, từ đó giữ chân được khách hàng.
Chỉ vì lợi nhuận, nhiều cá nhân cơ sở đã bất chấp để sản xuất hàng nhái, hàng giả những thương hiệu có tiếng trên thị trường, hòng đánh lừa niềm tin của người tiêu dùng.
Tuy nhiên, do mức xử phạt đối với những hành vi vi phạm pháp luật đối với tội danh này còn chưa đủ sức răn đe, nên vấn nạn hàng nhái, hàng giả vẫn chưa có hồi kết.
Điều đó đã khiến các doanh nghiệp chân chính lâm vào tình cảnh lao đao kéo dài.
Để bảo vệ thương hiệu, các doanh nghiệp đã phải tích cực đầu tư cho công nghệ kỹ thuật, tăng độ khó cho từng chi tiết trên sản phẩm, từ đó hạn chế được tình trạng hàng nhái, hàng giả.
Trong cái câu chuyện mà chống hàng giả thì nó gồm các yếu tố, ngoài cái yếu tố là phối hợp với các cơ quan thực thi pháp luật để mà coi như là trinh sát mà đánh bắt.
Mình phải nâng cao cái vấn đề về công nghệ trong quá trình mình sản xuất, tức là mình phải có những cái nhận dạng riêng.
Phải đặt khuôn mẫu riêng, phải đồ khó, đồ tinh vi để cho các đối tượng làm giả là nó không đầu tư nổi.
Rồi là các cái bộ khuôn để mình đầu tư ra mà làm cái hàng chính hãng á, thường thường là các bộ khuôn rất là đắt tiền.
Thì cái đó là một trong những cái yếu của cho các đối tượng làm hàng giả không nhắm đến.
Tức là các đối tượng làm hàng giả thì thường họ chạy theo lợi nhuận, giống như là mì ăn liền á.
Họ chỉ cần làm sao để mà nhái, để mà giả, để đánh lừa người tiêu dùng và thu về lợi nhuận càng nhanh càng tốt.
Việc kiểm soát định danh tài khoản người bán, đăng tải chào bán chào mua chưa thật sự chặt chẽ của các sàn thương mại điện tử.
Cũng là một trong những kẻ hở để các đối tượng lợi dụng đưa hàng hóa vi phạm lên bày bán công khai trên các sàn này.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng, đe dọa đến môi trường kinh doanh chung cũng như niềm tin của người tiêu dùng.
Khi mà lựa chọn một sản phẩm thì mình sẽ lựa chọn những sản phẩm mà thực sự uy tín, là nơi mua đáng tin cậy.
Và trên sản phẩm đó thì mình phải lựa chọn những sản phẩm mình có thể check được những cái thông tin.
Ví dụ như là tem chống giả để mình có thể là mình biết được sản phẩm đó là an tâm.
Bên em đã đăng ký độc quyền, nhãn hiệu độc quyền ở trên các cái trang thương mại điện tử hay là các cái trang bán hàng.
Cái trang đó họ sẽ bảo vệ Nón Sơn, họ sẽ hàng ngày, hàng giờ, hàng phút họ sẽ truy quét tất cả những cái đối tượng mà bán hàng nhái, hàng giả của Nón Sơn.
Trước tình trạng chào bán hàng giả, hàng cấm, hàng nhập lậu trên các trang thương mại điện tử, mạng xã hội có xu hướng gia tăng.
Thì việc ứng dụng khoa học công nghệ và chuyển đổi số trong công tác chống hàng giả là việc làm cấp bách.
Cụ thể là ứng dụng các công nghệ chống giả, công nghệ số để thay thế một số mô hình cũ nhằm tạo ra giá trị mới, lớn hơn.
Giúp minh bạch thông tin về sản phẩm hàng hóa, thuận lợi cho công tác quản lý.
Thì hiện nay Vina CHG cũng đang tập trung vào hai cái hướng. Hướng thứ nhất là tập trung vào chuyển đổi số để đảm bảo được cái tiết kiệm được chi phí cũng như là đảm bảo được cái đồng bộ cơ sở dữ liệu.
Thì cái tem chống hàng giả của VinaCSG đó, nó được ứng dụng trên nền tảng công nghệ 4.0 và số hóa để trở thành một cái con tem.
Giúp cho cái việc truy xuất nguồn gốc, xác thực.
Hàng thật hàng giả thông qua cái hệ thống số hóa để từ đó bảo mật và chống sao chép cái con tem.
Và cái quan trọng nhất là con tem nó có nhiều cái tính năng, nó hỗ trợ được cho doanh nghiệp trong cái công tác quản trị hệ thống.
Bán hàng, quản lý kho, quản trị lấn tuyến lấn vùng.
Chuyển đổi số các hoạt động chống hàng giả ở cấp độ cao cấp hơn sẽ giúp bảo vệ doanh nghiệp một cách toàn diện cũng như.
Đáp ứng được xu hướng chuyển đổi kinh tế số toàn cầu như hiện nay.
Đặc biệt đối với các doanh nghiệp kinh doanh nông sản, thực phẩm, dược phẩm, thực phẩm chức năng.
Việc số hóa toàn bộ chuỗi cung ứng từ quy trình sản xuất, phân phối, các khâu chế biến nguyên liệu bằng truy xuất nguồn gốc là vô cùng quan trọng.
Trong cái thời gian dịch như bây giờ thì ví dụ như mua dược phẩm đi, những cái test, cái kit test thì đảm bảo phải có cái tem chống giả mới được.
Nếu mà mình mua một sản phẩm không có tem hay nhãn mác rõ ràng thì cái sản phẩm đó thì mình không thể nào tin tưởng được.
Như vậy, việc có tem truy xuất nguồn gốc sẽ kiểm soát chất lượng hàng hóa, ngăn chặn được các loại hàng hóa giả mạo cũng như kém chất lượng thâm nhập vào thị trường.
Bằng cách truy vết quy trình sản xuất toàn chuỗi cung ứng, đảm bảo tính minh bạch của sản phẩm.
Mặt khác, số hóa quy trình sản xuất bằng truy nguồn gốc cũng sẽ giúp hàng hóa Việt Nam.
Ngăn chặn rủi ro gian lận thương mại của các loại hàng hóa kém chất lượng từ các doanh nghiệp không chính thống và các quốc gia khác.
Đặc biệt đối với các mặt hàng tiêu biểu của Việt Nam như gỗ, nông sản, trái cây, thủy sản.
Trong bối cảnh dịch bệnh khiến cho nhiều người mất việc làm hay giảm thu nhập, lợi dụng những yếu tố này cũng như là sự phát triển mạnh mẽ của thương mại điện tử.
Nhiều đối tượng đã mạo danh nhân viên các sàn thương mại điện tử để lừa đảo người dùng.
Thông qua hình thức tuyển dụng nhân viên, cộng tác viên đặt hàng theo yêu cầu.
Sau đó, các đối tượng đề nghị người bị hại thanh toán đơn hàng qua tài khoản ngân hàng được chỉ định sẵn để chiếm đoạt.
Việc nhẹ, lương cao, chỉ cần 1 đến 2 giờ một ngày, dễ dàng kiếm được 500 đến 1 triệu đồng.
Thu nhập hấp dẫn từ 10 đến 15% là những lời mời gọi được rao rất nhiều trên các trang mạng điện tử, Facebook, thậm chí qua cả tin nhắn điện thoại.
Một phụ nữ ở quận Gò Vấp trong thời gian ở nhà nội trợ.
Đã bị lừa đảo dưới hình thức này.
Ban đầu, chị phải bỏ tiền thật để thanh toán đơn hàng ảo theo quy định.
Được hoàn tiền vốn cộng với mức lãi suất của từng đơn để tạo lòng tin.
Sau đó, hệ thống đưa ra các quy tắc mới như thanh toán liền đơn cùng lúc 3 đến 5 đơn hàng với giá trị cao.
Thì người tham gia không thể lấy lại số tiền đã chuyển.
Thì cái đơn đầu tiên tôi thanh toán là chỉ dưới 1 triệu thôi.
Thì đúng thiệt là vừa thanh toán xong là 10 phút sau là tiền nó vô tài khoản liền.
Tiền vô tài khoản là có thêm 10% hoa hồng nữa.
Thì tôi tiếp tục thanh toán một cái đơn hàng nữa.
Thì cũng y chang như vậy thì mình cái mức độ tin tưởng của mình nó tăng cao lên rồi.
Cái thì bên cái người mà liên hệ nói là bây giờ thanh toán thêm 7-8 đơn hàng nữa.
Thì sau khi tôi thanh toán xong 7 cái đơn hàng đó mà tôi chờ hoài tôi không thấy tiền vô lại tài khoản của mình.
Thì tôi có liên hệ lại với bên cái người Zalo trên Zalo đó.
Thì người đó mới nói là do tôi nhập sai mã hoặc là lỗi hệ thống gì đó.
Nên để tài khoản không bị đóng băng thì tôi phải thanh toán tiếp một hai đơn hàng nữa.
Sau khi chiếm đoạt được tiền của các nạn nhân, các đối tượng lập tức cắt đứt liên lạc.
Và nạn nhân chỉ biết ngậm bồ hòn khi không thể truy tìm ra nhà tuyển dụng lừa đảo.
Với thủ đoạn này, đã có không ít nạn nhân tại tp hcm bị sập bẫy lừa của các đối tượng.
Nay có một số đối tượng là giả mạo là có trang của Tiki hoặc Lazada hoặc gì đó.
Thì yêu cầu là cộng tác viên là bán hàng với điều kiện là phải mua hàng trước.
Và thanh toán trước một ít, xong xuôi rồi là sẽ có doanh thu lợi nhuận sẽ chuyển.
Và con mồi sẽ thấy được cái nguồn lợi nhuận từ đó và họ sẽ sa ngã vô đó.
Và bắt đầu họ sẽ mua nhiều và họ sẽ chuyển tiền nhiều.
Khi mà chuyển tiền lên khoảng tầm từ là 10 triệu trở lên hoặc đến 100 triệu hoặc là số tiền lớn hơn.
Thì bắt đầu cái phía bên mà yêu cầu cộng tác á, bắt đầu người ta sẽ chặn và người ta sẽ hủy kết bạn và chặn Zalo, chặn số điện thoại.
Thì cái hành vi trên đó, hiện nay bây giờ nó sẽ, nếu như mà cấu thành đó, thì nó sẽ cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xác nhận tình trạng này, các sàn thương mại điện tử tại Việt Nam cho hay không có hình thức tuyển dụng này.
Đây là hình thức lừa đảo và các sàn đã có cảnh báo cũng như báo cáo lên cơ quan chức năng.
Nội dung tin nhắn giả mạo yêu cầu người dùng kết bạn trên ứng dụng thông tin khác nhằm trục lợi thông tin cá nhân cũng như với mục đích không tốt khác. Thật ra thì trong những ngày gần đây á, thì Tiki cũng có nhận được rất là nhiều phản hồi hoặc là phản ánh của khách hàng cũng như là người tiêu dùng về các.
Tin nhắn tuyển dụng về việc nhẹ lương cao nè, làm cộng tác viên đặt đơn hàng ảo để mà nhận được một số tiền hoa hồng tương đương khoảng từ 10 đến 15% cho mỗi đơn hàng. Thì Tiki cũng đã có nhiều lần đưa ra các cảnh báo trên các phương tiện truyền thông đại chúng cũng như là các kênh truyền thông chính thức từ Tiki.
Do đó thì Tiki khẳng định một lần nữa thì đây không phải là một cái hình thức tuyển dụng từ Tiki mà chính là một hình thức giả mạo hoặc lợi dụng tín dụng.
Không dừng lại ở việc giả mạo nhân viên của sàn thương mại điện tử.
Tinh vi hơn, các đối tượng này còn làm giả giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp, giả mạo việc con dấu, chữ ký của giám đốc điều hành.
Trong các văn bản cam kết thanh toán hoa hồng, hòng lấy lòng tin của người bị hại.
Giống như mọi cái trường hợp khác ấy, thì vấn đề mấu chốt là nạn nhân thường là bị tin vào một cái hành vi gian dối ban đầu.
Ví dụ như là cái hoạt động mà lừa đảo qua cái việc là tuyển dụng nhân viên cho sàn thương mại điện tử để đánh vào cái tâm lý là được chi trả tiền.
Được kiếm được công việc, được tham gia vào hoạt động kinh doanh. Thì.
Do vậy thì cái sự kiện đấy thì nó đánh vào một cái tâm lý thật của những cái nạn nhân đấy.
Từ đó thì họ tin tưởng và họ dẫn đến cái việc là họ bị chiếm đoạt cái thông tin do giao phó cho những cái đối tượng.
Mà họ tưởng mình đang giao dịch với những cái sàn thương mại điện tử đó.
Thực tế, các thủ đoạn lừa đảo như trên không mới.
Cơ quan công an, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương.
Đã nhiều lần cảnh báo người tiêu dùng để tránh tiền mất tật mang.
Nhưng tình trạng này vẫn tái diễn.
Công an cũng khuyến cáo người dân cần cảnh giác, tuyên truyền cho người thân, bạn bè.
Về phương thức thủ đoạn nêu trên của tội phạm, tránh mắc bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay.
Tuấn Nga xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong khung giờ này ngày mai.